Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ sáng nay mùng 7 tháng 10,
Việt Nam không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy đến nay đã 35 ngày Việt Nam không ghi nhận ca mắc trong cộng đồng. Trong.
Tổng số 1.098 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 1.023 ca.
Số ca còn đang điều trị là 40 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Là 14.550 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện.
61 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.817 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.472 người.